Văn phòng Bộ Công an có công điện gửi Giám đốc Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn, công điện nêu rõ.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, công điện số 950, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công điện số 14 và công điện số 15.
Về công tác ứng phó áp thấp nhiệt đới, mưa lớn, Văn phòng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 10 của Bộ Công an về chủ động ứng phó mưa lũ tại khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ tình hình, diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn để chủ động triển khai công tác ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Kịp thời thông tin, tổng hợp báo cáo nhanh về tình hình, diễn biến, thiệt hại do thiên tai trước 8 giờ hàng ngày về bộ.
Thưa quý vị, với dự báo áp thấp nhiệt đới cũng sẽ có những diễn biến bất thường và khả năng làm mạnh lên thành bão.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, ngày 17 tháng 10, UBND tp Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp khẩn và chỉ đạo UBND các địa phương.
Khẩn trương vận động và hỗ trợ nhân dân tại các khu vực trũng thấp, di chuyển con người và tài sản đến nơi an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên antv.
Tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nơi chỉ vài ngày trước là khu ngập sâu ở trung tâm thành phố.
Ngay từ 5 giờ chiều, Bí thư Đảng ủy phường Chính Gián cùng công an phường và các hội đoàn thể đã tập hợp.
Chia thành 3 tổ, đến từng hộ dân có nguy cơ ngập nặng từ trước đó để vận động, hỗ trợ và di rời đồ đạc.
Tài sản cho nhân dân lên nơi cao giáo.
Những hộ dân có người già, trẻ em được khuyến khích sớm sơ tán về trụ sở UBND phường để đảm bảo an toàn.
Ở trọ tại khu vực, chị Ngân và gia đình cảm thấy yên tâm khi có sự quan tâm kịp thời của địa phương.
Công an phường vào đây có nhắc nhở bọn em để nói đi ra ngoài phường để cho đỡ phải nước lụt.
Nó dâng cao thì mình không có, mấy đứa trẻ em thì nó không có yên tâm.
Bọn em cũng không biết đi đâu á, thì chờ chính quyền địa phương đến nói bọn em thì bọn em đi thôi.
Chứ còn nước dâng cao trước dâng mấy đây.
Thì anh em đã chia làm ba tốp.
Vận động vào lúc 16 giờ chiều hôm nay đến giờ thì đa số có một số hộ nhà cấp 4 thuê trọ cũng đã đồng ý di chuyển.
Còn một số nhà hai tầng có rất lững kiên cố thì họ ở lại và anh em hiện nay cũng đang giúp cho bà con nhân dân.
Kê, xe máy, tủ lạnh, các vật dụng.
Hiện nay anh em đang trực chiến và tối nay là lực lượng ở phường.
Toàn thể cán bộ lãnh đạo sẽ trực chiến 4 tại chỗ và 4 4 và kể cả lực lượng công an.
Dân quân ở đây thường trực nếu mà nước dâng cao sẽ hỗ trợ cho bà dân.
Mặc dù đã có kinh nghiệm ở những lần lụt lội trước, nhưng người dân tại Kiệt 251 Thái Thị Bôi.
Cũng như tại kiệt 260 Điện Biên Phủ thuộc phường Chính Gián vẫn không chủ quan.
Thực hiện nghiêm những khuyến cáo từ công an phường và ubnd phường.
Riêng tại kiệt 251 Thái Thị Bôi hiện có hơn 300 hộ thuộc diện nguy cơ ngập sâu cần sơ tán.
Quân số cán bộ chiến sĩ công an phường luôn trong tư thế ứng trực.
Sẵn sàng hỗ trợ nhân dân khi có yêu cầu.
Trước nguy cơ có khả năng là mưa lớn tiếp tục và gây ngập lụt khu vực.
Hiện nay, công an phường và các lực lượng địa phương đã vận động khoảng 26 hộ.
Trên 100 người dân di dời và hiện nay cũng đang tiếp tục vận động các hộ khác di dời ra khỏi khu vực.
Khi trời bắt đầu tối cũng là lúc mưa đã nặng hạt.
Chính quyền và lực lượng công an các địa phương ở Đà Nẵng.
Nơi có nguy cơ ngập sâu trở lại vẫn gắng sức mình bám địa bàn, khu vực.
Nhanh chóng giúp đỡ nhân dân khi mực nước có khả năng dâng cao.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ một người phụ nữ bị sát hại.
Tại cửa hàng thời trang trên phố Trần Hưng Đạo, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã xác định nghi phạm gây án là nam giới sinh năm 1986.
Trú tại huyện Yên Phổ, Thái Nguyên và hiện đang làm lái xe cho một hãng taxi trên địa bàn Bắc Ninh.
Trước đó vào khoảng 14 h 50 phút ngày 17 tháng 10, tại cửa hàng thời trang đường Trần Hưng Đạo.
Nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào người phụ nữ khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, nghi phạm rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo thì công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Ninh.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân và tổ chức truy bắt nghi phạm.
Quá trình truy bắt nghi phạm thì lực lượng công an nhận được thông tin phát hiện ô tô của nghi phạm.
Đỗ trên một chiếc cầu ở Hà Nội.
Theo xác minh ban đầu thì nghi phạm đã có gia đình, còn nạn nhân có một con nhỏ 4 tuổi.
Nhưng không có chồng, nạn nhân đang là nhân viên bán hàng cho một cửa hàng trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Nguyên nhân gây án được xác định xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng.
Truy tố bị can Lê Văn Bậm sinh năm 1979 và Nguyễn Thảo Nguyên sinh năm 2000 quê ở Đắk Lắk.
Cùng về tội hành hạ người khác.
Riêng bị can Lê Văn Bậm còn bị truy tố.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thảo Nguyên sống chung như vợ chồng với Lê Văn Bậm tại nhà không số.
Thuộc ấp Hậu Lân, xã Bảo Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm cùng hai con riêng của Nguyên.
Trong quá trình chung sống, Bậm khai do cháu bé sinh năm 2020 hay khóc và không nghe lời.
Nem bậm hành hạ cháu để vừa hù dọa vừa làm thú vui tiêu khiển.
Trong khi đó, khi nhìn Bậm hành hạ con mình thì Nguyên lại dùng điện thoại quay clip.
Rồi gửi cho bạn bè xem để giải trí.
Nhưng không chỉ dừng lại ở đó, Nguyên còn quay lại cảnh bậm cho cháu bé sử dụng chất.
Nghi là ma túy.
Vào ngày 26 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn khám xét nơi ở của Bậm.
Và Nguyên đã phát hiện và thu giữ của Bậm một túi ni lông chứa 0,2 gam ma túy đá cùng bộ sử dụng ma túy.
Bậm khai mua từ một đối tượng chưa rõ lai lịch ở đường Bùi Viện, quận 1 về sử dụng một mình.
Còn Nguyên không biết việc Bậm cất giấu ma túy.
Công an huyện Long Mỹ vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã bắt được Nguyễn Hoàng Khang, sinh năm 2000, trú tại tỉnh Cà Mau, đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn bán phụ tùng xe qua mạng xã hội.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do làm ăn thua lỗ nên vào khoảng cuối tháng 8 năm 2023, Khang tạo tài khoản Facebook tên Phụ Tùng Giả Xe Trần Mạnh Tiến.
Địa chỉ tại phường Thạnh Xuân, quận.
Mười hai tp hcm đang bán phụ tùng nhiều loại xe mô tô, xe máy có kèm theo số điện thoại liên lạc.
Khi có người đặt hàng thì Khang yêu cầu chuyển cọc trước hoặc chuyển đủ tiền thì mới gửi hàng, rồi chặn liên lạc và tắt điện thoại.
Bằng thủ đoạn này, đến ngày bị bắt, Khang đã lừa được hơn chục người ở nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền hơn 43 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam Nguyễn Hoàng Khang để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ giết người tại cửa hàng thời trang ở đường Trần Hưng Đạo, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đơn vị đang tiếp tục chỉ đạo các lực lượng tập trung điều tra làm rõ vụ việc, truy tìm đối tượng gây án.
Trong quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, ở Thái Nguyên, đã có vợ và hai con.
Vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng của nạn nhân và xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Hiệp đã dùng dao nhọn đâm 8 nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hiệp điều khiển xe taxi bỏ trốn khỏi hiện trường. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã truy bắt đối tượng.
Vào khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã tìm.
Thấy chiếc xe ô tô trên đường đỗ ở trên cầu Thanh Trì, Hà Nội, thu giữ một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, lực lượng chức năng xác định vào khoảng 15 h 40 phút cùng ngày.
Có một nam thanh niên điều khiển chiếc xe ô tô trên đến và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa làm việc với 4 đối tượng gồm La Quang Huy, Vi Đức Mạnh, Phạm Ngọc Hiển.
Và Phạm Công Doanh.
Để điều tra làm rõ về các hoạt động có liên quan tới tín dụng đen.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đặc biệt 123 thuộc công an tỉnh đã phát hiện hai đối tượng là La Quang Huy và Vi Đức Mạnh.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện nhiều giấy tờ rơi quảng cáo vay tiền, nhiều tờ giấy có in hình, địa chỉ của người thiếu nợ theo hoạt động tín dụng đen.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của các đối tượng, công an đã phát hiện thêm hai đối tượng khác là Phạm Ngọc Hiển và Phạm Công Doanh.
Đồng thời thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan tới hoạt động tín dụng đen.
Bất ngờ đột kích vào một vườn xoài thuộc khu vực ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an đã phát hiện rất đông các đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an đến hiện trường, các đối tượng đã bỏ chạy tán loạn, 12 đối tượng đã bị bắt giữ sau đó.
Khám xét trên người của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 14 điện thoại di động, số tiền 46 triệu đồng.
Xe máy đang dừng đèn đỏ trên đường Trường Trinh, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ bị một ô tô từ phía sau lao tới húc văng khiến cho nhiều người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 10, một nam tài xế khoảng 30 tuổi lái xe ô tô con mang biển số 51G.
Khi đến giao lộ Phạm Văn Bạch Trường Trinh, phương tiện này đã bất ngờ tông thẳng vào 5 xe máy đang dừng đèn đỏ.
Cú tông mạnh đã khiến cho các phương tiện văng về phía trước nằm đè lên nhau, 6 người bị thương đã phải đưa đi cấp cứu.
Đội cảnh sát giao thông An Sương, phòng cảnh sát giao thông tp Hồ Chí Minh.
Đã đến khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.